Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Quảng Bình.
Dự buổi làm việc về phía tỉnh Quảng Bình có đồng chí Hoàng Đăng Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đã được nghe báo cáo tóm tắt về tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng công an Quảng Bình đã điều tra khám phá 482 vụ phạm pháp hình sự.
Đạt tỷ lệ chung trên 89%, cao hơn 4% so với chỉ tiêu đề ra từ đầu năm 2015.
Tình hình trật tự an toàn giao thông giảm sâu trên cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương so với năm 2000.
Vì vậy, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh cơ bản được giữ vững.
Thay mặt đoàn công tác, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận.
Những nỗ lực và kết quả mà cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Bình đạt được trong thời gian qua.
Góp phần tích cực vào sự ổn định và phát triển chung của tỉnh cũng như đất nước.
Trật tự xã hội giảm 8,26%, giảm hơn 40 vụ so với năm 2017. Tôi cho rằng đây là cái con số ấn tượng. 40 vụ án không để xảy ra, 40 gia đình không có những người phạm pháp, không phải vào tù, 40 gia đình là không có những người bị hại. Con số đó rất có ý nghĩa mà chúng ta sẽ tập trung vào để kéo giảm cái tỷ lệ phạm pháp.
Chứ không phải chỉ có tập trung vào khám phá các vụ án. Tôi cho rằng là cái con số này là rất là tốt.
Về đấu tranh phòng chống các loại tội phạm trong thời gian tới, đồng chí Bộ trưởng lưu ý với lực lượng công an Quảng Bình.
Cần chủ động trong việc nắm tình hình về những hoạt động diễn biến phức tạp của các loại tội phạm.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Trong thời gian tới, nhất là về an ninh tôn giáo, tội phạm ma túy. Đồng chí Bộ trưởng cũng đã nhắc lại chiến công của Công an Quảng Bình.
Cùng với sự hỗ trợ giúp đỡ của quần chúng nhân dân, đã bắt giữ thành công vụ vận chuyển trái phép hơn 300 kg ma túy đá đi qua địa bàn vào đầu tháng 10 năm 2018.
Bây giờ là có những vụ vận chuyển, tất nhiên là đây là vận chuyển đi qua địa bàn các đồng chí thôi.
Đồng chí đã kịp thời phát hiện và đấu tranh.
Cái ngăn chặn từ biên giới, từ cửa khẩu là rất quan trọng.
Nhưng mà cũng đã thu hàng tạ ma túy đá, mấy tạ.
Thì cái vụ án ấy cũng là cái số lượng rất lớn mà các đồng chí cũng đã làm được.
Cái sự tham gia của quần chúng nhân dân vào rất tốt.
Nhưng mà rõ ràng chúng ta thấy còn để lại người nghiện, còn để lại cái ma túy phát triển.
Cái nhu cầu về ma túy trong địa bàn tỉnh xuất hiện thì nó sẽ cái cung cấp từ nước ngoài trở vào.
Chúng ta lại là một cái tỉnh có cái biên giới giáp với Lào.
Sau khi mà bộ tổ chức tấn công trấn áp các đối tượng ở vùng Tây Bắc, vùng Sơn La, Hòa Bình.
Một cái trọng điểm về ma túy lớn thì nó triển khai dọc tuyến.
Nó phát triển từ Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, thậm chí vào đến Kon Tum.
Thành ra là cái nhiệm vụ đấu tranh túy là vô cùng quan trọng.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh trong thời gian tới, tình hình các loại tội phạm diễn biến hết sức phức tạp với nhiều thủ đoạn hết sức tinh vi.
Chính vì thế, Công an tỉnh Quảng Bình cần bám sát nhiệm vụ của địa phương.
Chủ động hơn trong công tác, nắm chắc tình hình, dự báo tốt tình hình để kịp thời tham mưu với cấp ủy, chính quyền các cấp và lãnh đạo Bộ Công an.
Nhằm giải quyết những vấn đề nổi lên về an ninh nông thôn, an ninh tôn giáo, có phần phát triển du lịch, dịch vụ, kinh tế xã hội trên địa bàn.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, nhất là tội phạm về ma túy, các băng nhóm có tổ chức, đẩy mạnh phòng ngừa tội phạm ngay từ cơ sở.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp bảo đảm an toàn giao thông, phát huy vai trò nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới.
Đẩy mạnh công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh, nêu gương của người cán bộ, đảng viên gần dân sát dân.
Tích cực bám sát cơ sở địa bàn để sớm phát hiện và phòng ngừa các loại tội phạm. Sắp xếp tổ chức bộ máy cán bộ nhằm nâng cao năng lực, hiệu quả công tác.